Vâng thưa quý vị, vào những cuối ngày cuối tháng 6 thì sẽ lại xuất hiện những đợt nắng nóng ở cả miền Bắc và miền Trung.
Vậy thì diễn biến cụ thể về thời tiết trong ngày hôm nay sẽ diễn ra như thế nào ạ, thưa chị Thu Hương?
Vâng, nắng nóng thì đang gia tăng không chỉ tại thủ đô Hà Nội mà còn cả đối với khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Với mức nhiệt cao nhất từ 35 đến 36 độ C.
Thời gian có mức nhiệt trên 35 độ thì kéo dài từ 11 đến 17 giờ.
Đợt nắng nóng này ở miền Bắc thì sẽ tập trung trong 3 ngày tới, sau đó thì sẽ giảm dần.
Còn với khu vực Trung Bộ thì sẽ kéo dài từ hôm nay cho đến ngày 30 tháng 6.
Vâng, nắng mạnh kéo theo chỉ số tia cực tím tăng cao và dự báo là đạt ở mức 9.
Là mức gây hại rất cao không chỉ cho làn da mà còn cho cả mắt.
Theo nghiên cứu thì kính râm có thể chống lại tia cực tím lên đến 90% so với mũ hay là nón.
Vì vậy khi ra ngoài đường vào buổi trưa thì ngoài bôi kem chống nắng.
Quý vị đừng quên mang theo kính râm để bảo vệ cho đôi mắt của mình.
Nắng nóng kéo dài có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức và đột quỵ do sốc nhiệt.
Và người lao động ngoài trời nên có kế hoạch làm việc và nghỉ ngơi hợp lý.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh thì ngày hôm nay trời nhiều mây, đôi lúc có nắng.
Nhiệt độ chỉ khoảng 32 33 độ C.
Sau 14 giờ, khả năng hầu khắp thành phố sẽ xuất hiện mưa rông.
Cục bộ có điểm mưa lớn kèm theo sấm sét và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao ngập úng lại tái diễn ở những tuyến đường trũng thấp.